Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Nguyễn Đức Thuận, nguyên kế toán phòng giáo dục và đào tạo huyện Tây Giang.
Về tội nhận hối lộ.
Nguyễn Văn Quốc, giám đốc công ty trách nhiệm hiếu hạn một thành viên Nông Trí Phát.
Và Nguyễn Thị Thanh Thủy, giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn tin học viễn thông Việt Com.
Cùng về tội đưa hối lộ.
Theo đó, Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Tây Giang được giao làm chủ đầu tư.
Thực hiện 4 gói thầu mua sắm trang thiết bị dạy và học.
Trong quá trình tổ chức đấu thầu, Quốc và Thủy đã thỏa thuận và chi hơn 1,5 tỷ đồng hối lộ.
Cho Nguyễn Đức Thuận để được trúng thầu.
Quá trình thực hiện, Thuận và Thủy đã cố tình vi phạm pháp luật.
Thực hiện các hành vi gian lận về đấu thầu nhằm tạo điều kiện cho Nguyễn Văn Quốc.
Trúng 4 gói thầu với tổng giá trị hơn 9,9 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.